Kiểm toán nhà nước cũng đã kiến nghị xử lý tài chính gần 40.000 tỷ đồng, phát hiện 76 vụ, 141 đối tượng có hành vi tham nhũng và liên quan đến tham nhũng.
Đặc biệt, Tòa án Nhân dân các cấp đã thụ lý theo thủ tục sơ thẩm 300 vụ với 706 bị cáo, đã xét xử sơ thẩm 145 vụ, 328 bị cáo về các tội danh tham nhũng, trong đó tỷ lệ tội phạm nghiêm trọng, rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng chiếm 50%.
Trước cái yêu cầu của đổi mới và phát triển ở một cái trình độ mới thì Đảng ta đã thể hiện cái quyết tâm trong cái việc phòng chống tham nhũng, nhất là xử lý tham nhũng quyết liệt nhất từ trước đến nay.
Từ cái việc thông tin công khai các cái kết quả của Ủy ban Kiểm tra Kỷ luật Đảng Trung ương cho đến việc xử lý cán bộ về tham nhũng.
Thì đấy là một cái điều mà.
Chúng ta có thể nói là một cái tín hiệu rất tích cực, đúng không? Và là một cái căn cứ để chúng ta thấy là niềm tin của nhân dân với Đảng ngày một tăng lên.
Không bao giờ, chưa có thời gian nào mà Đảng ta lại xử lý nhiều cán bộ cấp cao, cả đương chức và nguyên chức như thời gian gần đây.
Điều đó nó thể hiện đó là sự quyết tâm chính trị rất cao của Đảng ta.
Và cũng thể hiện rõ nét.
Đó là không có ngoại lệ, không có vùng cấm.
Vừa rồi rất nhiều các đồng chí nguyên là ủy viên Trung ương hoặc là ủy viên Trung ương đương chức, thậm chí cả có đồng chí là ủy viên Bộ Chính trị.
Có thể nói đây cũng là lần đầu tiên Đảng ta xử lý kỷ luật một đồng chí ủy viên Bộ Chính trị liên quan trách nhiệm về kinh tế.
Đối tượng bị xem xét kỷ luật, bị kỷ luật, thậm chí chịu trách nhiệm hình sự thuộc diện quản lý của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, có cán bộ đã là nguyên, nhưng có cán bộ đang đương chức.
Điều này đặt ra câu hỏi về vấn đề quy trình bổ nhiệm cán bộ và vai trò trách nhiệm của các cơ quan chức năng trong các sai phạm này.
Bản thân quy trình không có lỗi.
Bản thân quy trình là một vấn đề cần thiết trong cái quá trình xử lý.

Điều xảy ra là ở chỗ người ta lợi dụng quy trình, người ta tựa vào cái gọi là quy trình để thực hiện những cái điều mà không trong sáng vì những vụ lợi, lợi ích cá nhân.
Nhất là trong điều kiện mà dân chủ chưa được phát triển thật sự đầy đủ đấy, nó còn nhiều dấu hiệu hình thức đấy, mà lại kiểm soát quyền lực yếu kém đấy.
Thì rất nhiều nơi người đứng đầu có thể lợi dụng, lạm dụng cái chức quyền của mình để mà chi phối cả cái lãnh đạo của tập thể.
Nói là tập trung dân chủ, lãnh đạo tập thể, cá nhân phụ trách, nhưng mà nếu không lành mạnh ấy, nó rơi vào độc đoán chuyên quyền của một người, nhất là người đứng đầu.
Thì tất cả những chuyện cán bộ xảy ra vừa rồi từ tỉnh, địa phương đến trung ương đều có cái vấn đề như thế.
Vụ nào xảy ra cũng đều nói là thực hiện đúng quy trình.
Tôi cũng phải nói luôn rằng cái quy trình đó nó không còn nguyên nghĩa của nó nữa.
Và cái quy trình đó nó đã bị chi phối, quy trình đó.
Nó đã bị méo mó đi rồi.
Rõ ràng trong một số khâu, trong một số quy trình của chúng ta.
Mặt thứ nhất là về mặt thể chế là nó còn có một cái sơ suất nhất định, còn có cái kẽ hở nhất định.
Thứ hai nữa là gì?
Là bây giờ có thể nói rằng là cái đánh giá cán bộ là cái khâu quan trọng nhất đấy.
Vẫn có một số trường hợp chọn không đúng người và không trúng việc.
Sự chỉ đạo quyết liệt của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Và nỗ lực của các cơ quan chức năng trong phòng chống tham nhũng.
Nhất là việc kiên quyết điều tra, xử lý nghiêm các vụ án kinh tế tham nhũng nghiêm trọng.
Đang diễn ra hiện nay sẽ củng cố niềm tin của nhân dân, có tác dụng răn đe.
Vừa cảnh tỉnh, cảnh báo, ngăn chặn tham nhũng, vừa khích lệ các nhân tố tích cực tham gia phòng chống tham nhũng.
Xung quanh đại án kinh tế xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Nhân dân cả nước cũng đánh giá cao việc Đảng và Nhà nước xử lý tới cùng.
Đối với những cán bộ có sai phạm, thể hiện quyết tâm phòng chống tham nhũng không có vùng cấm, không loại trừ bất kỳ ai.
Sau đây là những ý kiến của người dân về phiên xét xử vào ngày mai, ngày 8 tháng 1.
Đối với bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Thông tin về phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và Trịnh Xuân Thanh.
Cùng đồng phạm những ngày gần đây được người dân phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội quan tâm theo dõi.
Người dân cho rằng điều này khẳng định tinh thần của Đảng ta trong xử lý cán bộ sai phạm.
Dù ở cương vị nào nhưng làm trái quy định của Đảng, chỉ đạo điều hành không đúng.
Cố tình làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ảnh hưởng đến lợi ích của đất nước, làm xói mòn lòng tin của người dân thì cần phải được xử lý nghiêm. Xây dựng Đảng ta thì Đảng ta được nhân dân tôn trọng, được nhân dân đồng tình, nhưng trong cái lĩnh vực chống tham nhũng tiêu cực thì nhân dân chưa yên tâm lắm. Cho nên cái việc ta xử lý, xét xử ông Đinh La Thăng là cái việc rất cần thiết. Chúng ta.
Nói như Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nói, tức là lò đã nóng lên rồi thì củi tươi cũng phải cháy.
Và đặc biệt là xử lý cái tham nhũng tiêu cực thì nó không có vùng cấm và nó cũng không có ngoại lệ.
Bất cứ người nào vi phạm cái tham nhũng tiêu cực thì đều phải đưa ra xét xử.
Mà xét xử một cách công khai, minh bạch.
Cho tất cả những cái người sau. Thế và như đồng chí Tổng Bí thư nói là kỷ luật một người để cứu muôn người.
Nhân dân và cử tri cả nước cũng như là bản thân tôi thì tôi thấy rằng là tôi rất là quan tâm để theo dõi xem là cái kết quả.
Cái lần xét xử này là như thế nào, làm sao mà mang lại cái hiệu quả tốt nhất.
Và nó mang đến cái.
Cảnh báo cho tất cả những cái người mà có những cái vi phạm.
Điều mà những đảng viên mong muốn trong phiên xét xử là cơ quan bảo vệ pháp luật xét xử đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Là cơ quan pháp luật xử cái vụ ông Đinh La Thăng này đúng người đúng tội, và chúng ta phải xử theo đúng tinh thần pháp luật, thượng tôn pháp luật.
Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ.
Hai nữa là qua vụ ông Đinh La Thăng này, vậy thì còn những cán bộ nào mà liên quan đến cái vụ việc của ông Đinh La Thăng này?
Thì tôi đề nghị là tiếp tục điều tra làm rõ và tiếp tục xử lý.
Phạm đến đâu xử lý đó, kể cả pháp luật.
Người dân cho rằng công tác chống tham nhũng của Đảng ta đã đi vào thực chất, vào chiều sâu.
Vì chỉ có làm trong sạch bộ máy quản lý thì đất nước mới phát triển, giữ vững niềm tin.
Của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.